Năm 2018, kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước Việt Nam và Thái Lan đạt 17,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 13,4% so với năm 2017. Trong đó, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam đạt gần 5,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 14,3%. 7 tháng đầu năm 2019, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đạt 10,2 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 6,6% so với cùng kỳ năm 2018. Đây là con số đáng ghi nhận khi chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện.
Cho các doanh nghiệp thúc đẩy xuất khẩu trực tiếp vào các hệ thống phân phối tại các nước, trong đó có Thái Lan.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan lần thứ tư.
Để hàng hóa Việt Nam có thể tiếp cận và xuất khẩu vào hệ thống phân phối của tập đoàn Center Group.
Trong thời gian qua, Center Group Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công Thương triển khai nghiên cứu thị trường.
Lựa chọn những doanh nghiệp có mặt hàng phù hợp với thị trường Thái Lan, tổ chức các khóa tập huấn thiết thực.
Nhằm nâng cao năng lực, chất lượng hàng hóa của doanh nghiệp và hỗ trợ phát triển sản phẩm riêng cho thị trường Thái Lan.

Các doanh nghiệp Việt Nam đã mang tới các sản phẩm đặc biệt của mình ở 5 ngành hàng chính: phở, mì, trà và cà phê, đồ ăn nhẹ, trái cây tươi và gia vị, phở truyền thống Việt Nam. Nhu cầu của ở tại thị trường Thái Lan á, thì mỗi nước có một cái gu để mà uống cà phê khác nhau. Thì khi mà mình muốn xâm nhập vào thị trường Thái Lan thì riêng cái Lion Coffee thì đã đăng ký nhãn hiệu hết ở trên Việt Nam rồi và sắp tới là sẽ là đăng ký nhãn hiệu ở Thái Lan. Và khi mà